Đồng thời khẳng định quan hệ Việt Nam Cuba là mối quan hệ truyền thống gắn bó, hết sức đặc biệt.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện ủng hộ các hoạt động hợp tác giữa các bộ ngành hai nước nói chung.
Và hai bộ tư pháp nói riêng nhằm cụ thể hóa và làm sâu sắc hơn quan hệ anh em đoàn kết truyền thống.
Ủng hộ và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba trên các lĩnh vực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam kiên định đường lối ủng hộ nhân dân Cuba anh em.
Tại các diễn đàn quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Hội đồng Cộng hòa Belarus Mikhail Myasnikovich, Chủ tịch Viện đại biểu Belarus Vladimir Arichenko, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Belarus từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 12. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Quốc hội đã hội kiến Tổng thống Cộng hòa Belarus Alexander Lukashenko.
Và Thủ tướng Belarus Sergei Nikolaevich Rumas, hội đàm với Chủ tịch Thượng viện Belarus Natalia Kochanova.
Và Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Hạ viện Cộng hòa Belarus Vladimir Andreichenko.
Tiếp lãnh đạo Đảng Cộng sản Belarus. Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của Chủ tịch Quốc hội đến Cộng hòa Belarus.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt, trao đổi về phương hướng.
Biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác nghị viện giữa hai nước, thảo luận các vấn đề quốc tế khu vực cùng quan tâm.
Nhân dịp dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEM 14, chiều ngày 15 tháng 12, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc gặp với đại diện cấp cao về chính sách đối ngoại và an ninh EU kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Josep Borrell.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng đề nghị EU thúc đẩy Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn EVFTA và EVIPA để mang lại lợi ích cho doanh nghiệp và người dân hai bên.
Hai bên khẳng định tiếp tục tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương, nhất là trong năm 2020.
Khi Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Kể từ khi Việt Nam và Na Uy thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước đã không ngừng được củng cố và phát triển trong nhiều thập kỷ qua.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân nhân chuyến thăm Việt Nam vào những ngày cuối năm 2019.
Đại sứ Na Uy tại ASEAN Morten Haglund khẳng định Na Uy luôn sẵn sàng ủng hộ vai trò đầu tàu của ASEAN.
Ông kỳ vọng Việt Nam sẽ là một chủ tịch ASEAN chuyên nghiệp, tận tâm và khát vọng trong năm.
mời quý vị cùng theo dõi
Quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của ngài đại sứ.
Na Uy trở thành đối tác đối thoại theo lĩnh vực của ASEAN năm 2000.
Ông Morten Haglund là đại sứ chuyên trách đầu tiên của Na Uy tại ASEAN.
Nhận thức được vai trò quan trọng của ASEAN trong việc thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển kinh tế của khu vực.
Việc bổ nhiệm này thể hiện cam kết của Na Uy trong việc tiếp tục tăng cường.
Và làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác Na Uy ASEAN và đặc biệt là với Việt Nam trong năm.
vấn đề đầu tiên của các quý vị đến hà nội trong thời gian này
vâng chúng tôi đang đến hà nội trong tháng đếm và trong tháng tháng
Will come together, as well as representatives.

để chuẩn bị cho quý vị của hà nội
How we going to engage with the Vietnamese.
Chairmanship in the upcoming year. Different activities, projects.
And so on. So it's really a very important meeting for us. It will.
các quý vị sẽ đến gặp quý vị của quốc gia cũng như các quý vị từ quốc gia ở hà nội
Different perspectives, and now we are very excited about Vietnam being such a good.
Friend of us taking over the chairmanship and.
về cách chúng tôi sẽ hợp tác với cảm ơn quý vị dành thời gian tới
với các cơ hội các hệ thống và những gì khác
vì vậy quý vị sẽ gặp quý vị trong tháng đếm và trong tháng tháng tháng

With substantial economics and trade expectation. Yes. Next year we
và cũng rất vui được gặp các bạn khán giả từ khu vực này với những nhìn nhìn khác nhau
và bây giờ chúng tôi rất vui vẻ về việt nam
Lot more to do, but only yesterday we launched a big project.
đã thay đổi quân đội và nhìn thấy chúng tôi có thể sử dụng cơ hội đó
để thực sự phát triển hợp tác của chúng tôi trong năm tới
vì vậy đúng là sẽ là ngày hôm nay bắt đầu sáng sớm ngày hôm nay
Have projects.
những gì là những khả năng lớn nhất của hà giang và hà nội trong cuộc hợp tác phối xã hội
và những gì là lựa chọn của hà giang và hà nội trong năm tới
đặc biệt trong tâm trạng hà giang trở thành một cộng đồng
We will now explore the possibility of a free trade agreement.
năm tới chúng tôi sẽ kết thúc năm năm hợp tác với hà giang
Sized European economies like Switzerland, Iceland, and Liechtenstein. So we would like to
vì vậy chúng tôi sẽ kết thúc năm năm hợp tác với hà giang
The mutual trade and economic cooperation between us and ASEAN. Could you please talk more specifically?
About the cooperation between Norway and ASEAN, especially.
nhưng chỉ hôm nay chúng tôi đã phát triển một lần bộ phong cách lớn về đa dạng sáng sớm

truy cập vấn đề về bản thân
Climate Agreement. We know.
Centrality being strengthened. And to my understanding, Vietnam is very well positioned to do this. So could you please tell more about Vietnam role in ASEAN? I mentioned that on the economic side, Vietnam is one of the fastest moving economies. Coming from, and this has happened the last 10, 15 years. So it's quite new. So in this, Vietnam can give a good example for other economies who are at the moment.

Vietnam is one of the larger countries in ASEAN, gives it a strength in itself. Your neighborhood is you have a big.

điều đó rất mạnh rất tốt
nhiều năm qua chuyện này đã thay đổi
vì vậy chúng tôi sẽ giải quyết vấn đề này các bạn có thể nhìn thấy liên lạc văn hóa giữa việt nam và asean như thế nào
nhiều năm qua chuyện này đã thay đổi vì vậy chúng tôi sẽ giải quyết vấn đề này
điều đó rất mạnh rất tốt
kết quả rất dài các bạn có thể nhìn thấy liên lạc văn hóa giữa việt nam và asean như thế nào
A difference. So, to my understanding, there is a great optimism for with.
nhiều năm qua chuyện này đã thay đổi vì vậy chúng tôi sẽ giải quyết vấn đề này
Diplomats and the government will.
kết quả rất mạnh rất tốt
kế năng của asean của chúng tôi là giải năng công bằng để arizona mới thutta
nhưng mà sau khi nó đã lên và hạ io đi atm của chúng tôi cũng thế giới
giúp đỡ phát triển phát triển truyền thông thường hơn giúp đỡ phát triển đất nước sau những kỷ niệm đã xảy ra vài thế kỷ trước
bây giờ đây là một phương pháp hoàn toàn khác nhau chúng ta hợp tác trên các vấn đề thế giới
có mối quan tâm việc m cleaner mối quan tâm về người thương tình quan tâm về kinh nghiệm
chúng ta đang cố gắng tìm hiểu những khoảng trạng trong khi mà chúng ta có thể tốt hơn ở các hợp tác khác
tuy nhiên trò chuyện biến đổi vẫn còn rất khó khăn nhưng cũng rất khác nhau với những nơi đã có từ bốn mươi năm năm trước
In dealing with illegal fishing, how we can assist ASEAN in tackling.
nhiều chuyện tương trọng của thương vấn
Just now a matter of us for together with the chair to define.
What will be the priority? How would you see the bilateral relation between Vietnam and Norway? That has been a strong one, very good. It's changed over the years. When we started, Vietnam was quite a different country than it is today. So it started more as giving more traditional.
vì vậy tương lai chỉ là một vấn đề dùng và cách chúng ta có thể liên lạc ví dụ như những người trẻ
kinh doanh những giai đoạn mới những người phù hợp rất tốt với những ý kiến mới những sản phẩm mới những lựa chọn mới
có thể họ có thể thật sự biết hơn về vấn đề văn hóa hơn giai đoạn của tôi
cách chúng ta có thể
sử dụng điều này như một cách thay đổi cách chúng ta sống cho một tương lai tốt hơn
tôi nghĩ điều đó rất thú vị
tôi thấy rất nhiều chuyện xảy ra trên đất trong khu vực này
My generation, how we can use this as a way of changing the way we live.
Be part of that. Thank you so much, and once again, thank you for your time.

Và để quý vị có thể hiểu hơn về quan hệ Việt Nam Na Uy.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Đây là hình ảnh chuyến thăm chính thức Na Uy của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
diễn ra vào hồi tháng năm năm hai nghìn mười chín
trong bối cảnh việt nam và na uy sắp kỷ niệm năm mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao một nghìn chín trăm bảy mươi một hai nghìn hai mươi một
Sự kiện này góp phần khẳng định lại mối quan hệ mạnh mẽ giữa hai nước.
Làm sâu sắc thêm tình hữu nghị truyền thống.
Và tăng cường quan hệ hợp tác Na Uy Việt Nam theo hướng thực chất hơn và hiệu quả hơn.

Naui là một trong những quốc gia châu Âu đầu tiên chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Cho tới nay, hai nước đã và vẫn đang duy trì các hoạt động tiếp xúc cấp cao.
chúng tôi đã tìm ra những quan hệ kết nối rất gần bình thường giữa việt nam và na uy
Không chỉ duy trì cơ chế tham vấn chính trị định kỳ.
Hai nước đều quan tâm thúc đẩy thương mại, đầu tư.
Có rất nhiều doanh nghiệp Na Uy đã sang Việt Nam để nghiên cứu và tìm hiểu cơ hội hợp tác.
Đầu tư vào lĩnh vực nuôi trồng thủy sản, chế biến phụ phẩm thủy sản, năng lượng tái tạo và khí thiên nhiên hóa lỏng.
Đây là những lĩnh vực thế mạnh của Na Uy với nhiều công nghệ tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Vietnam has actually identified Norway as a strategic partner when it comes to marine aquaculture. So we had a very good seminar with leading
Norwegian companies within aquaculture in Nha Trang in
với năm tháng này chúng tôi cũng đã có một cuộc khóa sản phẩm của lng

City, with leading Norwegian companies providing very interesting concepts of floating LNG entities. Chia.
Chia sẻ với chúng tôi, Đại sứ Na Uy tại Việt Nam, bà Grit Telleken bày tỏ tin tưởng với gần nửa thập kỷ quan hệ là nền tảng vững chắc để tình hữu nghị Việt Nam Na Uy tiếp tục đơm hoa kết trái.
Và phần cuối của chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với câu chuyện hội nhập của tuần này.
Đây là hình ảnh buổi lễ khởi động nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Tại sự kiện này, Bộ Ngoại giao Việt Nam và Hoa Kỳ đã cùng ôn lại những cột mốc quan trọng trong hành trình 25 năm qua.
Nhiều chuyến thăm Hoa Kỳ của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam và các tổng thống Mỹ trong những năm gần đây.
Đã cho thấy quan hệ song phương đang ngày càng đi lên.
Trong lĩnh vực kinh tế thương mại, từ mức 450 triệu đô la của năm 1995 đã lên mức 60 tỷ đô la hiện nay.
Năm 1995, có chưa đến 60.000 người Mỹ tới thăm Việt Nam. Đến nay, đã gần 700.000 người hàng năm.
1995 có chưa đến 800 sinh viên Việt Nam, thì hiện nay đã có hơn 30.000 sinh viên học tập tại các trường đại học ở Mỹ.
Đại học Fulbright Việt Nam cũng là trường đại học Mỹ độc lập, phi lợi nhuận đầu tiên tại Việt Nam vào năm.
Hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng quân sự cũng có nhiều điểm nhấn quan trọng với việc Mỹ dỡ bỏ lệnh cấm vận vũ khí.
Và các chuyến thăm làm việc của các mẫu hạm, tàu sân bay của Hoa Kỳ.
Cùng với đó là việc Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam khắc phục ảnh hưởng của dioxin tại Biên Hòa và Đà Nẵng.
Kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao là cột mốc để hai nước nhìn về phía trước.
Để cùng hợp tác chặt chẽ giải quyết những thách thức trong khu vực và trên thế giới.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ với những bước tiến dài và đáng tự hào ngày hôm nay.
Là minh chứng sống động cho những nỗ lực và quyết tâm mà lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Đã dành cho quan hệ song phương trong suốt 25 năm qua.
Hướng tới tương lai, tôi hoàn toàn tin tưởng rằng tuổi 25 sẽ là tuổi đem lại cho hai nước chúng ta một sức bật thật mạnh mẽ.
Vững chắc để tiếp tục đưa quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ lên tầm cao mới.
Mang lại nhiều lợi ích hơn nữa cho nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, đại diện của Bộ Ngoại giao hai nước đã ra mắt logo biểu tượng nhân dịp kỷ niệm 25 năm quan hệ song phương.
Logo là hình chim bồ câu đang lướt bay với tạo hình đặc biệt mang hình ảnh cờ hai quốc gia Việt Nam Hoa Kỳ.
Hình ảnh tổng thể tượng trưng trong mối quan hệ bền vững được thiết lập trên giá trị của hòa bình mà cả hai quốc gia đang hướng tới.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của chúng tôi.